xin chào và hẹn gặp lại
Thân phụ ông là Thanh Thế Tông Ung Chính, thân mẫu ông là Nữu Hộ Lộc Thị, ban đầu là cách cách trong phủ Ung Thân Vương, về sau dưới thời Ung Chính được phong Hy Phi.
Bên cạnh những thông tin chính thống, giả sử Trung Hoa còn lưu truyền hàng loạt những câu chuyện đặt nghi vấn về thân thế thật sự của Càn Long.
Giả sử cho rằng ông không phải con của Ung Chính mà là con Khang Hy.
Theo mảng học nghiên cứu tập 2, Hi Phi tiến cung vào năm Khang Hy thứ 49, không được sắc phong bất kỳ danh vị nào.
Mấy năm sau thì được đưa vào phủ của tứ hoàng tử, Ung Chính sau này.
Nói cách khác, trước khi trở thành thiếp của Ung Chính, mẹ của Càn Long từng ở trong hậu cung của Khang Hy.
Thậm chí còn có thuyết cho rằng Càn Long là người Hán chứ không phải người Mãn.
Theo đó, ông là con cháu dòng họ Trần ở Hải Ninh, Chiết Giang.
Nhà họ Trần ở đây chỉ Trần Thế Quán, hay còn gọi là Trần Các Lão, một người từng làm quan dưới thời Khang Hy và có quan hệ cực kỳ mật thiết với Tứ A Ca Dận Chân.
Tức Ung Chính Hoàng đế.
Chuyện kể rằng vào ngày 13 tháng 8 âm lịch năm Khang Hy thứ 50, 1711, Tứ A Ca Dận Chân có thêm một đứa con.
Cùng trong ngày hôm đó, nhà họ Trần ở Hải Ninh cũng có thêm một đứa trẻ.
Tuy nhiên con của Dận Chân là con gái, con nhà họ Trần lại là con trai.
Dận Chân nghe nói con trai của Trần Các Lão sinh cùng ngày với cách cách của mình, mới lệnh cho Trần mang con trai vào vương phủ để xem mặt.
Cuối cùng, hai đứa trẻ đã bị tráo đổi.
Lại có một thuyết khác cho rằng sinh mẫu của Hoàng Lịch vốn tên là Lý Kim Quế, một cung nữ ở hành cung Nhiệt Hà.
Trong một lần uống rượu, Tứ A Ca đã nổi hứng lâm hạnh Lý Kim Quế.
Sau đó, Lý Thị sinh ra Hoàng Lịch, cảm thấy người này nhan sắc kém cỏi, xuất thân thấp kém, Dận Chân quyết định đưa đứa bé đến cho Nữu Hỗ Lộc Thị nuôi nấng.
Người ta cho rằng có thể Lý Kim Quế vẫn còn sống khi Hoàng Lịch lên ngôi, nhưng lại chọn giả điên dại để bảo toàn thể diện hoàng gia.
Về mặt sử liệu.
Những thuyết trên cực kỳ đáng nghi ngờ, thậm chí còn bị cho là vớ vẩn.
Mặc dù vậy, nó lại trở thành nguồn cảm hứng tuyệt vời, là tư liệu sáng tác cho tiểu thuyết cùng phim ảnh.
Do vậy, hiện nay trong các bộ phim cổ trang, những thuyết đó đôi khi vẫn xuất hiện, nhất là chi tiết mẹ ruột của Càn Long Đế là ai.
Từng bước lên ngôi hoàng đế.
Ái Tân Giác La Hoàng Lịch vốn được tổ phụ là Khang Hy và phụ hoàng là Ung Chính đánh giá cao.
Trên thực tế, Ung Chính đã giao cho Hoàng Lịch.
Nhiều công việc quan trọng từ khi ông còn là hoàng tử, bao gồm cả những việc triều chính liên quan đến các chiến lược quân sự.
Theo mật chỉ do Ung Chính công bố, ngay từ năm Ung Chính Nguyên niên 1723, Ung Chính đã chỉ định Hoàng tứ tử Hoàng Lịch chính thức trở thành trữ quân.
Do vậy, sự giáo dục dành cho Hoàng Lịch từ thời khắc đó đã được chú trọng hơn.
Các hoàng thân như Doãn Lộc, Doãn Hy ra sức kèm cặp cưỡi ngựa bắn cung cho hoàng tử.
Hoàng Lịch còn hiểu biết cả Mãn, Hán, Mông Văn.
Năm Ung Chính thứ năm 1727, Hoàng Lịch được vua Ung Chính ban hôn, cưới Phú Sát Thị, con gái của Sáp Cáp Nhĩ, tổng quản Lý Vinh Bảo, xuất thân từ dòng họ Sa Tế Phú Sát Thị của Tương Hoàng Kỳ.
Năm Ung Chính thứ 11 1733, ông được gia phong Bảo Thân Vương.
Cùng năm này thì Ung Chính Đế cho phép Hoàng Lịch tham gia nghị định đàn áp Hàn Quốc Chuẩn Cát Nhĩ và người Miêu ở Quý Châu.
Đây đều là đại chính sự khi đó của Đại Thanh.
Ngoài ra việc tế lăng, tế khổng, tế quan thánh đế quân, tế miếu.
Những việc tế tự trọng đại đều do Hoàng Lịch đích thân chủ trì.
Để tránh lặp lại một cuộc tranh quyền lực như thời Cửu Tử Đoạt Đích trước đây, Ung Chính Đế viết sẵn tên người kế vị, đưa vào trong một chiếc hộp niêm phong cẩn thận, được đặt phía sau tấm bảng Chính Đại Quang Minh, phía trên ngai vàng tại cung Càn Thanh.
Tên người kế vị sẽ được công khai trong cuộc họp mặt của tất cả các quan đại thần sau khi hoàng đế mất.
Đây chính là hình thức xác nhận ngôi vị trữ quân mà các hoàng đế nhà Thanh áp dụng cho đến khi cách mạng Tân Hợi 1911 nổ ra, chấm dứt triều Thanh.
Vào năm Ung Chính thứ 13, 1735, ngày 23 tháng 8, Ung Chính qua đời, nội thị lấy chỉ dụ đã được soạn sẵn công bố trước triều đình.
Theo đó, Bảo Thân Vương Hoàng Lịch kế thừa đế vị, được các đại thần phù trợ, bao gồm Trang Thân Vương Doãn Lộc, Quả Thân Vương Doãn Lễ, Đại học sĩ Ngạc Nhĩ Thái và Đại thần Trương Đình Ngọc.
Ngày 3 tháng 9 năm đó, Hoàng Lịch lên ngôi ở Điện Thái Hòa, lấy năm sau là năm đầu niên hiệu Càn Long.
Ngay khi lên ngôi, Càn Long cho xóa bỏ một số chính sách hà khắc của tiên đế Ung Chính.
Ông cho thả tất cả những người trong tông thất bị cầm tù, những người chú, bác bị bức hại mà chết đều được ghi trong ngọc điệp, phong anh em mình làm thân vương.
Những văn sĩ vô tội bị bắt bớ giam cầm, gia tộc của họ bị đày tới biên giới làm nô lệ, nay đều.
Được ông trả về quê cũ. Cơ cấu quyền lực tối cao là quân cơ sứ được thành lập, hàng ngày Càn Long đều đích thân tới quân cơ sứ để xử lý việc triều chính.
Buổi tối cũng thường xuyên triệu kiến các quân cơ đại thần. Chính vì vậy mà từ thời ông, quân cơ xứ dần dần hình thành nên chế độ trực đêm.
Sau này, sợ một người không xử lý nổi nên vào mỗi sáng sớm còn có một người tới giúp đỡ.
Bên cạnh đó, Càn Long cũng quản lý rất nghiêm khắc hoạn quan và ngoại thích.
Trước hết là cấm hoạn quan học hành, xóa bỏ nội thư đường, vốn là nơi đọc sách học chữ của hoạn quan.
Những hoàng quan là sai tấu sự đều được đổi họ thành Vương.
Như vậy sẽ khiến các quan bên ngoài khó mà phân biệt được, từ đó tránh được việc họ câu kết với nhau.
Về mặt phát triển xã hội, Càn Long chủ yếu kế thừa chế độ kinh tế và chính trị của Khang Hy và Ung Chính.
Đặc biệt là thực thi triệt để các chính sách như cải thổ quy lưu, thang định nhập mẫu và hỏa hao quy công.
Những chính sách này đã đưa triều đình Thanh lên đỉnh cao của sự phát triển, đất nước dưới thời Càn Long vẫn giữ được đà cực thịnh.
Không chỉ bảo tồn và phát triển các giá trị văn hóa Hán Mãn, Càn Long cũng là một người ham học hỏi, tìm tòi tri thức nhân loại.
Ông cho biên soạn Tứ Khó Toàn Thư, bộ bách khoa toàn thư lớn nhất thế giới vào thời điểm đó, với bốn phần lớn là kinh, sử, tử, tập.
Tứ Khố Toàn Thư đã được tập hợp trên 10.000 bản thảo từ các bộ sưu tập của những triều đại phong kiến Trung Quốc.
Thuộc tất cả các lĩnh vực từ khoa học tự nhiên đến khoa học xã hội.
Càn Long còn được đánh giá là một nhà quân sự tài ba. Trong suốt thời kỳ trị vì của mình, ông đã tiến hành 10 chiến dịch quân sự lớn và đều giành chiến thắng.
Với 10 chiến thắng này, năm Càn Long thứ 55 1790, trong lễ chúc thọ 80 tuổi, Đại Giang Thần Hòa Thân đã làm một bản tấu kể rõ những công trạng của Càn Long.
Cùng với các đại thần, Hòa thân xin Càn Long lấy tôn hiệu là Thập Toàn Đại Đế để thể hiện công lao hiển hách.
Càn Long sai Hàn Lâm Viện biên soạn ngay hai bộ sách, một bộ Kỷ Công Thư và một bộ Lục Tuần Giang Chiết, giao cho Hòa Thân và Kỷ Hiểu Lam chủ trì biên soạn.
Tuy nhiên, ông cũng ra lệnh việc ghi công trạng không được quá phô trương và cũng không được sử dụng tôn hiệu Thập Toàn Đại Đế, chỉ xưng là Thập Toàn Lão Nhân.
Thời kỳ trị vì của Càn Long thì kéo dài khoảng 60 năm và đây cũng chính là thời kỳ mà Trung Quốc bước vào đỉnh cao của kinh.

Biên giới của Trung Quốc nhà Thanh được mở rộng đến tận khu vực Tân Cương và diện tích lãnh thổ được mở rộng đến mức tối đa khoảng 11 triệu km vuông.
Ăn chơi hưởng lạc khét tiếng.
Tuy nhiên càng về sau, khi thấy những nỗ lực của mình đã để lại những thành quả to lớn cho đất nước, dần dần bản thân Càn Long tỏ ra tự phụ, tự mãn.
Ông cho rằng mọi thứ đã trở nên toàn diện toàn Mỹ. Ông bắt đầu ăn chơi hưởng lạc, để lại nhiều giai thoại không mấy hay ho.
Ông hay tổ chức đại tiệc trong cung.
Cũng thường xuyên ra ngoài Tử Cấm Thành đi tìm thú vui ở những nơi có ca kỹ.
Theo tài liệu sử ghi chép, năm Càn Long Đế mừng thọ 60 tuổi, ông đã gọi quan lại trong nước và sứ thần nước ngoài tới dự.
Cung đình bấy giờ được trang hoàng rực rỡ, treo đèn kết hoa, bên lề đường xây dựng các sân khấu biểu diễn để dành cho các gánh hát.
Còn lần mừng thọ 80 tuổi, vua Càn Long tổ chức một buổi yến tiệc cho gần 6.000 người tham dự.
Ước tính chi phí cho hai lần mừng đại thọ tốn đến 10 triệu lạng bạc thời bấy giờ.
Sự xa hoa của Càn Long còn thể hiện qua những chuyến tuần du Giang Nam.
Tuy nhiên, không giống với những vị hoàng đế khác là đi tuần du để thị sát dân tình, thì chuyến đi của Càn Long chủ yếu là để tìm hoa thơm cỏ lạ.
Theo sử sách ghi lại, có lần Càn Long Đế tuần du xuống phía Nam, huy động hơn 1.000 chiếc thuyền to, 6.000 con ngựa, 600 con lạc đà, phu dịch gần 1.000 người từ Hàng Châu đến Bắc Kinh, vua cho xây dựng 36 hành cung.
Đoạn đường vua đi qua đều phải trải thảm, che nắng bằng lụa.
Càn Long cho kiểm duyệt văn chương vô cùng gắt gao, dẫn tới nhiều vụ án văn chương oan uổng trong thời kỳ đó.
Có tác phẩm được liệt vào danh sách tổng đàn áp, có tác phẩm bị xóa một phần.
Mục đích là để thủ tiêu loại văn chương chống lại nhà Thanh, xúc phạm các triều đại man di trước đó, hoặc có thông tin nhạy cảm về biên giới hay phòng thủ.
Có khoảng 3.100 đầu sách, 150.000 bản sách bị đốt cháy hoặc bị cấm.
Đặc biệt là những cuốn sách được xuất bản của thời nhà Minh.
Có 53 trường hợp mua lại tác phẩm văn học dẫn đến hậu quả bị hành hình bằng cách chém đầu hoặc tùng xẻo.
Trong những năm cuối đời, Càn Long bắt đầu sống hưởng lạc xa hoa sau khi đã đạt được mọi quyền lực và vinh quang.
Ông tỏ ra tự mãn và bắt đầu đặt niềm tin vào các quan chức tham nhũng, đặc biệt là Vương Kiệt và Hòa Thân.
Trong đó hòa thân là quan lại có quyền hành cao nhất.
Và được Càn Long ưa thích nhất, nắm trong tay việc quản trị đất nước để hoàng đế tự do hưởng lạc những thú vui.
Vị vua phong lưu nhất nhì lịch sử Trung Hoa.
Càn Long cùng với ông nội Khang Hy được xem là những ông vua đa tình nhất trong lịch sử Trung Hoa.
Kể từ khi chính thức thành thân vào năm 16 tuổi cho tới lúc qua đời ở tuổi 89.
Theo những ghi chép chính sử, vị hoàng đế này có ba hoàng hậu, chính thê đầu tiên là Hiếu Hiền Thuần Hoàng hậu Phú Sát Thị.
Bên cạnh đó, ông còn có 5 hoàng quý phi, 6 quý phi, 6 vị tần, 12 vị quý nhân, 4 vị thường tại.
Số lượng cung phi từ đáp ứng trở xuống, không có số liệu thống kê cụ thể.
Cũng chính vì thói phong lưu mà giai thoại về Càn Long cứ thế mọc lên như nấm trong dân gian Trung Hoa.
Năm Càn Long thứ 35, kế hậu Ô Lạp Na Lạp Thị có xích mích với Càn Long trong chuyến Nam Tuần, thậm chí bà đã tự tay cắt tóc của mình.
Theo tập tục của người Mãn Châu, việc cắt tóc là điều đại kỵ nhất.
Ngay sau đó, Ô Lạp Na Lạp Thị đã bị đưa vào lãnh cung.
Bà qua đời trong sự ghẻ lạnh, không những không được hạ táng theo cấp bậc hoàng hậu mà còn bị Càn Long thu hồi các đạo sắc phong và bị coi như một phế hậu.
Chuyện Càn Long loạn luân với vợ của em trai Hoàng hậu Phú Sắc Thị khiến bà uất ức mà chết cũng được đưa vào phim ảnh.
Một lần, Càn Long ra Viên Minh Viên, tiện thể dẫn theo phi tần lục cung, tông thất mệnh phụ công chúa Phúc Tấn cùng đi.
Ông nhìn thấy vợ của đại thần nội vụ phủ Phó Hằng, tức em trai của Phú Sát Hoàng hậu, và đã tìm cách lâm hạnh với Phó Phu Nhân khi bà vào cung mừng sinh nhật Hoàng hậu.
Tuy nhiên tất cả chỉ là nghi vấn, thực tế lịch sử chỉ ghi nhận sau khi Phú Sát Hoàng hậu qua đời, Càn Long cho tổ chức tang lễ long trọng và viết bản Thuật Bi Phú, bày tỏ sự thương tiếc dành cho bà.
Sau khi trị vì được 60 năm, vì tôn trọng tổ phụ Khang Hy vốn ở ngôi 61 năm nên Càn Long đã tự nguyện thoái vị.
Và nhường ngôi lại cho con trai là hoàng tử thứ 15 Vĩnh Diễm, tức vua Gia Khánh.
Mặc dù vậy, trong 4 năm tiếp theo thì ông vẫn giữ chức Thái Thượng Hoàng và tiếp tục nắm giữ quyền lực.
Càn Long qua đời vào ngày 7 tháng 2 năm 1799 ở tuổi 87, được an táng ở Thanh Dụ Lăng.